Để cải thiện chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, tỉnh Quảng Trị hiện đang chú trọng giúp các nhà đầu tư và doanh nghiệp.
Trong đó, trọng tâm là giúp nhà đầu tư tiếp cận đất đai, góp phần cải thiện môi trường đầu tư và tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Công ty Jinquan Việt Nam đầu tư sản xuất dụng cụ du lịch vào khu công nghiệp Nam Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Với diện tích đất mà doanh nghiệp này thuê trên 3,7 hectare để triển khai các hạng mục của dự án.
Ngay sau khi được chấp thuận chủ trương đầu tư, vấn đề hợp đồng cho thuê đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đã được cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị triển khai tích cực.
Chỉ sau ít ngày, công ty này đã nhận được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để cải thiện chỉ số tiếp cận đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Trị kịp thời hướng dẫn cho doanh nghiệp.
Trong thủ tục thuê đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, đo đạc tháo gỡ khó khăn về công tác giải phóng mặt bằng.
Rút ngắn thời gian giao dịch hành chính liên quan đến đất đai.
Theo quy định, giải quyết hồ sơ thuê đất là 20 ngày, nhưng tại Quảng Trị chỉ thực hiện từ 3 đến 5 ngày.
Trường hợp cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất chỉ từ 1 đến 2 ngày chứ không phải 5 ngày như quy định.
khi bộ phần tiệp nhận và trả kết quả một cửa của tỉnh được thành lập
Tư trong cái việc thực hiện thủ tục giao đất, cho thuê đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và cũng hy vọng sắp tới khi mà cái bộ phận tiếp nhận và trả kết quả một cửa của tỉnh được thành lập thì về cái việc thủ tục mà cho các nhà đầu tư sẽ được tạo điều kiện thuận lợi hơn.
Tại Quảng Trị, ngày càng có nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước đến tìm hiểu đầu tư tại các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Bên cạnh các cơ chế, bốn chính sách của trung ương và của tỉnh.
Thì lĩnh vực tiếp cận đất đai luôn được các nhà đầu tư đặc biệt quan tâm.
Với cam kết giảm tối thiểu 50% thời gian thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Cũng như kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, tỉnh Quảng Trị hy vọng sẽ thu hút nhiều hơn nhà đầu tư đến với địa phương mình.